Ngày 25 tháng 10, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa thực nghiệm hiện trường vụ án chống người thi hành công vụ đối với 7 thanh niên tại quán karaoke trên đường Nguyễn Trãi, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Trước đó vào khoảng 21 giờ ngày 23 tháng 10, Phan Văn Hùng, ngụ tại huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng, cùng với nhóm bạn đến hát karaoke tại quán trên đường Nguyễn Trãi, phường 10, thành phố Đà Lạt thì xô xát với một nhóm thanh niên khác cũng đến hát tại quán.